Tại nhà Quốc hội, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã có buổi tiếp đoàn đại biểu cấp cao Thượng viện Vương quốc Campuchia.
Do Phó Chủ tịch thứ nhất Nay Pena dẫn đầu đang có chuyến thăm chính thức Việt Nam.
Trong bối cảnh hai nước kỷ niệm 50 năm ngày thiết lập quan hệ ngoại giao 24 tháng 6 năm 1967, 24 tháng 6 năm 2017.
Tiếp nối thành công của chuyến thăm cấp nhà nước tới Campuchia của Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng.
Và chuyến thăm chính thức Việt Nam của Chủ tịch Quốc hội Samdech Heng Samrin vừa qua.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân cho rằng chuyến thăm lần này của đoàn đại biểu cấp cao Thượng viện Vương quốc Campuchia.
Là minh chứng sinh động cho thấy quan hệ giữa hai nước đang phát triển hết sức tốt đẹp.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đề nghị hai bên tiếp tục phối hợp và ủng hộ lẫn nhau tại các diễn đàn khu vực và quốc tế.
Đồng thời bày tỏ mong muốn Thượng viện Campuchia tiếp tục quan tâm giúp đỡ bà con gốc Việt tại Campuchia.
Yên tâm làm ăn sinh sống ổn định, đóng góp tích cực vào việc xây dựng và phát triển đất nước Campuchia.
Cũng như quan hệ láng giềng hữu nghị tốt đẹp giữa nhân dân hai nước.
Về phần mình, vui mừng thông báo với Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân kết quả cuộc hội đàm sáng nay với Phó Chủ tịch Quốc hội Thường trực Tòng Thị Phóng.
Phó Chủ tịch thứ nhất Thượng viện Campuchia Nay Pena cho biết, Campuchia học hỏi được rất nhiều kinh nghiệm từ Việt Nam.
Vui mừng khi chứng kiến sự phát triển không ngừng của Việt Nam với nhiều thành tựu kinh tế xã hội to lớn dưới sự lãnh đạo của Đảng Cộng sản Việt Nam.
Phó Chủ tịch thứ nhất Nay Pena cho rằng sự phát triển của Việt Nam chính là điểm tựa cho sự phát triển của Campuchia.